Và Thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, mời quý vị cùng Huyền Trang.
Ngày 5 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với chính quyền các địa phương tổ chức đưa hơn 20.000 người dân trên địa bàn tỉnh về quê theo nguyện vọng.
Từ lúc 8 giờ, người dân tại các phường xã trên địa bàn thành phố Biên Hòa và các huyện đã tập trung về sân vận động Đồng Nai để lực lượng chức năng chia thành các đoàn theo từng tuyến, bố trí xe dẫn đường.
Trong đợt này, đa phần người dân di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Xe máy về các tỉnh miền Tây, miền Trung và Tây Nguyên.
Do đó, lực lượng công an tỉnh đã bố trí cán bộ, chiến sĩ hỗ trợ, sử dụng xe đặc chủng để dẫn đoàn.
Lực lượng công an tỉnh đã tổ chức hai tuyến, đó là tuyến về các tỉnh miền Trung từ tỉnh Bình Thuận đến tỉnh Nghệ An và tuyến đi tỉnh Lâm Đồng.
Cùng thời điểm này, tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai, lực lượng công an tổ chức cho người dân trên địa bàn thành phố và các địa phương lân cận về quê theo nguyện vọng.
Trước khi người dân lên đường về quê, lực lượng công an tỉnh đã phát nước, sữa, đồ ăn nhanh, bánh mì và khẩu trang cho người dân mang theo để ăn, uống và sử dụng dọc đường.
Một số nhà hảo tâm và các tổ chức thiện nguyện hỗ trợ người dân các nhu yếu phẩm cần thiết và tiền mặt để làm lộ phí dọc đường.
Theo phản ánh của hầu hết người dân về quê đợt này, do nghỉ việc quá lâu lại chưa biết ngày nào được đi làm lại nên tạm thời phải về quê để ổn định cuộc sống trước mắt.
Khi dịch được kiểm soát, các công ty hoạt động trở lại.
Họ tiếp tục vào để đi làm.
Chị Nguyễn Thị Lan, quê tỉnh Bình Thuận cho biết, chồng chị mới mất vì Covid-19 nên chỉ còn chị và hai con sống nương tựa vào nhau.
Do dịch bệnh kéo dài, chị lại thất nghiệp, không có thu nhập, nên suốt 3 tháng nay cả gia đình chỉ sống cầm cự qua ngày.
Vì vậy khi thấy địa phương thông báo cho về quê, chị đã quyết định cùng hai con chạy xe máy về quê sống cùng mẹ.
Từ đầu tháng 10 năm 2021, do ảnh hưởng của dịch bệnh, đã có hàng chục nghìn người dân được lực lượng công an tổ chức về các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên.
Đại tá Trần Tiến Đạt, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền tuyên truyền vận động để người dân ở lại.
Đối với những người dân quyết tâm về quê, lực lượng công an tạo điều kiện, hỗ trợ kết nối và tổ chức để bà con đi đường an toàn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch theo quy định.
Không chỉ Đồng Nai mà An Giang cũng khẳng định sẽ tiếp nhận bà con chu đáo và nhiệt tình.
Hơn 35.000 bà con về quê, Chủ tịch An Giang khẳng định tiếp nhận chu đáo, nghĩa tình.
Trước tình trạng người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai di chuyển về An Giang với số lượng lớn trên 35.000 người.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang chỉ đạo các huyện nỗ lực tiếp nhận, bố trí ăn uống và đảm bảo chú đáo.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh, chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch.
Bệnh COVID-19 tỉnh An Giang cho hay, đến nay An Giang đã tiếp nhận 35.127 người ngoài tỉnh trở về quê.
Thành phố Long Xuyên đã hỗ trợ bố trí các khu vực tiếp nhận ban đầu, đảm bảo quy mô rộng rãi, giãn cách.
Phối hợp các ngành của tỉnh hỗ trợ người dân về y tế, vận động các tổ chức cá nhân doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Chăm lo đầy đủ chú đáo về thức ăn, nước uống, nhu yếu phẩm.
Người lớn tuổi, trẻ em, những người đau yếu còn được hỗ trợ cháo sữa.
Ngay sau đó, các huyện trong tỉnh đã nhanh chóng tổ chức đoàn tiếp nhận công dân.
Đưa về các khu vực tiếp nhận ban đầu để phân loại, sàng lọc, xét nghiệm, đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Sau khi sàng lọc, phân loại, các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Được tạo điều kiện cho cách ly tại nhà để theo dõi sức khỏe khi nhà ở đáp ứng được yêu cầu.
Các địa phương tiếp tục hỗ trợ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm để người dân yên tâm cách ly phòng dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình đã chỉ đạo các địa phương khi cách ly tại nhà.
Phải dán bảng cảnh báo, căng dây phía trước để người dân biết, giám sát, giao tổ dân phố, khóm ấp theo dõi hàng ngày.
Khi có vaccine ngừa covid mười chín, các địa phương phải tiêm đủ liều để bà con yên tâm.
Đặc biệt là ưu tiên tiêm mũi 2 cho bà con đã tiêm mũi 1.
Đối với những hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, phải vận động nguồn lực hỗ trợ, không để bà con thiếu đói.
Ở những nơi có điều kiện nhà ở không đảm bảo cách ly y tế tại nhà.
Nhiều chủ nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn sẵn sàng dành chỗ để bà con cách ly miễn phí.
Lực lượng vũ trang cũng sẵn sàng chia sẻ chỗ ăn nghỉ cho người dân.
Các đơn vị thuộc Trung đoàn 892 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh An Giang đã di chuyển gần 300 cán bộ chiến sĩ.
Nhường doanh trại cho người dân huyện Tri Tôn và Tịnh Biên cách ly tập trung.
Lãnh đạo UBND tỉnh An Giang tiếp tục kêu gọi tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Đóng góp ủng hộ quỹ phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh, phát huy tinh thần.
Đại đoàn kết toàn dân tộc, tương thân tương ái, cùng chung tay hỗ trợ và chăm lo tốt.
Cho bà con xa quê trở về địa phương ổn định tâm lý, giúp họ sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên, mỗi tỉnh đều có những quy định riêng để bảo vệ người dân của mình.
Giống như trường hợp dưới đây, về quê đón con bị từ chối, Cần Thơ sẽ ủng hộ, Vĩnh Long sẽ kiểm tra.
Nhiều người từ thành phố Hồ Chí Minh về quê ở các tỉnh thành miền Tây đón con.
Người thân bị mắc kẹt vì dịch COVID-19 nhưng bị từ chối cho vào địa phận.
Thành phố Cần Thơ nói khi nhận được văn bản sẽ ủng hộ ngay, còn Vĩnh Long lại nói sẽ kiểm tra lại.
Hiện tại, đa số các tỉnh thành ở miền Tây Nam Bộ đã áp dụng chỉ thị 15 hoặc chỉ thị 19.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, quy định tất cả người dân khi ra vào địa bàn tỉnh thành.
Buộc phải xin phép Chủ tịch ubnd.
Tỉnh, thành phố vẫn chưa được gỡ bỏ.
Sau nhiều tháng áp dụng biện pháp giãn cách phòng chống dịch.
Theo thống kê sơ bộ, thành phố Hồ Chí Minh đã có khoảng 100.000 trẻ em là học sinh.
Đang mắc kẹt tại các tỉnh thành.
Ngoài ra, còn có rất nhiều người khác cũng có nhu cầu đến thành phố Hồ Chí Minh.
với các lý do khác nhau và điều trị bệnh theo lịch của bác sĩ.
Do đó, ngày 1 tháng 10, UBND tp Hcm đã có công văn khẩn.
Gửi các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương đề nghị phối hợp, hỗ trợ.
Và tạo điều kiện cho công dân tp hcm được quay về nhà.
Điều kiện kèm theo là có giấy xét nghiệm âm tính, được tiêm vaccine.
Được chính quyền địa phương nơi đi cho phép hoặc có giấy chấp nhận tiếp nhận công dân.
Giấy thông hành do Sở Giao thông Vận tải tp hcm cấp.
Tuy nhiên, nhiều ngày qua đã có rất nhiều bạn đọc phản ánh rằng.
Một số tỉnh miền Tây vẫn chưa có động thái gì để tạo điều kiện cho công dân.
Thành phố Hồ Chí Minh về quê đón con và người thân quay trở lại thành phố.
Khi vào địa phận các tỉnh thành.
Những người từ tp hcm đến đều bị chặn lại và từ chối cho vào địa phương.
Với lý do chưa có lệnh cấp trên chỉ đạo, dù người dân cung cấp đầy đủ thủ tục theo quy định.
Như xét nghiệm âm tính, tiêm hai mũi vaccine và có giấy chấp nhận cho đi đường.
Của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trao đổi với báo chí, ông Dương Tấn Hiển, Phó Chủ tịch UBND thành phố Cần Thơ cho biết.
Ông chưa nhận được văn bản của Ubnd tp Hcm.
Đề nghị phối hợp hỗ trợ người dân lưu thông trong trường hợp cần thiết.
Dù vậy, quan điểm của thành phố là thống nhất, ủng hộ.
Công dân tp hcm xuống Cần Thơ rước học sinh về cho kịp năm học, tôi cho rước hết.
Nếu thành phố Hồ Chí Minh tổ chức rước thì quá tốt, chỉ cần gửi văn bản xuống.
Thành phố sẽ có văn bản triển khai cho các đơn vị liên quan như công an, y tế, giao thông.
Và ubnd các quận huyện phải tạo điều kiện thuận lợi cho xe đó, người đó xuống rước con.
Mỗi ngày tôi ký giải quyết nhiều trường hợp cá nhân vô thành phố rước con, rước gia đình.
Bình thường, ông Hiển nói.
Nói về trường hợp công dân tp hcm bị từ chối cho vào địa phương đón con.
Dù có đầy đủ thủ tục, ông Nguyễn Văn Liệt, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Hiện địa phương có quy định âm tính nhưng phải cách ly y tế tại nhà thêm 7 ngày.
Riêng việc công dân bị chặn lại chốt không cho vào tỉnh dù có giấy âm tính.
Đã được tiêm đủ vaccine và có giấy của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Hay kể cả việc phúc đáp phối hợp với Ubnd tp Hcm.
Cho tổ chức đón công dân mắc kẹt như thế nào?
Ông Liệt nói sẽ đích thân kiểm tra lại và sẽ có phản hồi.
Còn nếu muốn về Bạc Liêu, người dân tỉnh phải cần những gì?
Thưa quý vị, người dân vào tỉnh Bạc Liêu phải được chủ tịch tỉnh cho phép.
Người dân ra khỏi tỉnh Bạc Liêu không cần phải xin phép.
Nhưng người vào tỉnh phải được sự cho phép của Chủ tịch UBND tỉnh.
Hoặc người được chủ tịch tỉnh phân công ủy quyền.
Ngày 5 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều.
Đã ký ban hành hướng dẫn quy định đối với người ra vào tỉnh Bạc Liêu.
Theo đó, nếu là cán bộ công chức viên chức, hợp đồng lao động.
Tại các cơ quan Đảng, nhà nước, đoàn thể, các đơn vị sự nghiệp và lực lượng vũ trang.
Chỉ được phép ra khỏi địa bàn tỉnh khi được sự chấp thuận của Chủ tịch UBND tỉnh.
Hoặc người được Chủ tịch UBND tỉnh ủy quyền phân công.
Tất cả các trường hợp còn lại đều được phép di chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Không cần phải xin phép Chủ tịch UBND tỉnh với các điều kiện.
Có giấy xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Giấy cam kết di chuyển đúng lộ trình điểm đi, điểm đến.
Cam kết thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Và phải chịu trách nhiệm toàn diện trước pháp luật nếu để xảy ra vi phạm.
Nhất là việc lây lan ra cộng đồng.
Xuất trình giấy cam kết này khi có yêu cầu của lực lượng chức năng.
Chịu trách nhiệm chủ động liên hệ với địa phương nơi đến để nắm thông tin, quy định của nơi đến.
Trường hợp địa phương nơi đến yêu cầu có văn bản cho phép di chuyển khỏi địa bàn.
Của phía tỉnh Bạc Liêu thì làm thủ tục theo hướng dẫn xin phép trước đây.
Còn tất cả các trường hợp vào địa bàn tỉnh, trừ xe chở hàng có quy định riêng.
Phải đáp ứng các điều kiện, được sự cho phép của ubnd tỉnh hoặc người được phân công ủy quyền.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính với virus SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Phải chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là việc thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Về thủ tục, ubnd cấp huyện chịu trách nhiệm tiếp nhận văn bản đề nghị.
Vào tỉnh của người dân để chỉ đạo kiểm tra, xác minh thông tin và báo cáo.
Đề xuất Chủ tịch UBND tỉnh xem xét có văn bản chấp thuận.
Cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa ghi nhận 33 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có đến 27 trường hợp là người dân về từ vùng dịch của thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An.
Tất cả những trường hợp này đều được nhận định ít có khả năng lây lan ngoài cộng đồng.
Cũng theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, tỉnh đang điều trị cho
Ca mắc covid mười chín và đang cách ly tập trung 11.205 trường hợp.
Trong đó có 10.958 trường hợp về từ vùng dịch.
Kênh YouTube chính thức của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin.
Về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên cũng giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến.
Của báo Sức Khỏe và Đời Sống. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.